Gian quan tâm theo dõi. Năm nay, nhờ thời tiết thuận lợi nên ruộng tỏi của gia đình ông Lương Ngọc Minh, xã Vạn Hưng, huyện Vạn Ninh được một mùa bội thu.
Trung bình một sào đất 500 m2 cho năng suất khoảng 8 tạ tỏi tươi, tăng 2 tạ một sào so với trước.
Với 3.000 m hai, ước tính gia đình ông thu được khoảng 4,8 tấn tỏi tươi.
Năng suất đạt khá, nhưng ông Minh chưa thể vui, bởi đúng lúc nông dân vào vụ thu hoạch rộ thì tỏi lại liên tục rớt giá.
Đáng nói ở chỗ.
Dù được trồng theo quy trình VietGAP, thế nhưng do phụ thuộc hoàn toàn vào thương lái nên tỏi được bán với giá như tỏi sản xuất bình thường. Hình thức là tổ hợp VietGAP nhưng mà lại là nó không phải là VietGAP, mà khổ vậy. Tại vì bây giờ không có một cái chỗ nào đứng ra để thu mua cho mình. Mà chỉ có là làm xong rồi mọi nhà người.
Ta không có VietGAP người ta làm sao người ta được, mà mình có nằm trong VietGAP thì thua, nản lắm. Bây giờ chỉ hy vọng là ví dụ như là có thành tổ rồi thì coi như có như các siêu thị rồi các đó đến mua cho mình. Thời điểm trước Tết, 1 kg tỏi tươi bán tại ruộng có giá từ 50.000 đến 70.000 đồng.
Tuy nhiên sau Tết, tỏi tươi rớt giá dần.
Mức giá bán hiện chỉ dao động khoảng 25.000 đến 28.000 đồng một kg tỏi tươi và khoảng 35.000 đến 37.000 đồng.
Như vậy, chỉ trong vòng một tháng, giá tỏi đã giảm một nửa.
Thế nhưng, theo nông dân ở vùng tỏi xã Vạn Hưng, họ không bất ngờ tỏi bị rớt giá khi vào vụ thu hoạch.
Nguyên nhân là do địa bàn chưa có chuỗi liên kết tiêu thụ nhằm cung ứng đầu vào lẫn đầu ra cho tỏi.
Toàn bộ sản lượng tỏi trồng trên 100 hectare ở xã Vạn Hưng.
Bao gồm cả 30 hectare tỏi sản xuất VietGAP, chủ yếu bán trôi nổi trên thị trường.
Thông qua các vựa thu mua. Cái tỏi VietGAP thì hợp tác xã có 29 thành viên thì vẫn làm ổn định theo VietGAP, đúng cái quy trình của VietGAP rất là tốt. Nhưng mà cái điều là tiêu thụ của cái sản phẩm của tỏi thì hết sức là khó khăn.
Các cái siêu thị thì xâm nhập vô nhưng mà bán cũng rất là chậm, nên là bán không được, chủ yếu là thương lái, thương lái. Còn cái tỏi của mình là tép nó nhỏ, giống tỏi là giống tỏi truyền thống của Lý Sơn, tép nhỏ nên là xuất khẩu không được.
Đầu ra cây tỏi thì nó bấp bênh, tại vì 100% là phụ thuộc vào thương lái. Đấy.
Cho nên là người ta nói tỏi lên thì là bà con lên biết lên, mà nói xuống thì bà con biết xuống chứ còn.
Hiện tại cũng chưa có một cái đầu ra nào để ổn định cho bà con yên tâm để sản xuất cây tỏi.
Trước tình trạng giá cả bấp bênh, nhiều hộ nông dân đã chuyển đổi sang cây trồng khác.
So với trước, tổng diện tích tỏi trên toàn địa bàn tỉnh đã giảm từ 20 đến 30%.
Để nâng cao giá trị cây tỏi, năm 2017, Chi cục Quản lý chất lượng nông lâm sản và thủy sản Khánh Hòa.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân các địa phương và các đơn vị liên quan.
Triển khai xây dựng mô hình chuỗi cung cấp tỏi an toàn theo VietGAP trên địa bàn thị xã Ninh Hòa và huyện Vạn Ninh.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, cây tỏi ở Khánh Hòa vẫn chưa có thương hiệu riêng.
Vì vậy, nỗi lo rớt giá của tỏi Khánh Hòa cứ lặp đi lặp lại vào mỗi vụ thu hoạch.